Kính chào quý vị khán giả. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chuyển sang một thông tin liên quan đến tình hình thiên tai nước ta thời gian này.
Ngày hôm nay, Thủ tướng đã có công điện gửi Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Cùng các bộ ngành liên quan và địa phương từ Quảng Bình đến Bình Định.
Về việc chủ động ứng phó với mưa lũ ở miền Trung những ngày tới.
Công điện nêu rõ, những ngày vừa qua, Trung Bộ và Tây Nguyên đã xuất hiện mưa lớn gây lũ.
Ngập lụt, sạt lở đất cục bộ tại một số địa phương, làm một số người bị chết, mất tích.
Thủ tướng chia sẻ với khó khăn, mất mát của người dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc đến các gia đình có người bị nạn.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 23 đến ngày 25 tháng 10.
Mưa lớn diện rộng tiếp diễn ở khu vực từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Tại Quảng Trị đến Quảng Ngãi, tổng lượng mưa có thể đạt 200 đến 380 mm, có nơi trên 430 mm.
Đến ngày 27 tháng 10, áp thấp nhiệt đới hoặc bão tiếp tục ảnh hưởng đến miền Trung.
Đây là khu vực vừa trải qua mưa lớn, đất bão hòa nước nên nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất tại vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ, nhất là lũ quét, sạt lở đất.
Hạn chế thiệt hại về tính mạng của người dân.
Thủ tướng yêu cầu các tỉnh, thành phố liên quan khẩn trương khắc phục hậu quả đợt mưa lũ vừa qua.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại.
Nhất là gia đình có người bị thiệt mạng, gia đình chính sách.
Lực lượng chức năng cần tìm kiếm những người còn mất tích.
Cứu trợ khẩn cấp lương thực, nhu yếu phẩm cho những hộ bị mất nhà, không để người dân bị đói rét.
Các đơn vị được yêu cầu chủ động giả soát phương án.
Sẵn sàng huy động lực lượng tổ chức sơ tán khẩn cấp các hộ dân tại khu vực không bảo đảm an toàn.
Nhất là nơi có thể xảy ra ngập sâu, chia cắt, nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Khu vực đã xảy ra mưa lớn vừa qua và đã xảy ra sạt lở đất năm 2020.
Thủ tướng lưu ý việc bảo đảm công tác phòng chống dịch covid mười chín tại nơi sơ tán.
Hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm cho người dân.
Bộ ngành địa phương cần cử lực lượng hướng dẫn người dân đi lại an toàn khi có mưa lũ.
Triển khai lực lượng kiểm soát, hướng dẫn, hỗ trợ giao thông an toàn qua các ngầm tràn.
Tuyến đường bị ngập sâu, hướng dẫn người dân dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu.
Đề phòng mưa lũ gây ngập úng, chia cắt kéo dài.
Các địa phương cũng được yêu cầu khắc phục nhanh sự cố do đợt mưa lũ vừa qua.
Triển khai phương án bảo đảm an toàn đê điều hồ đập.
Tổ chức giám sát việc vận hành an toàn các hồ đập trên địa bàn.
Đặc biệt đối với các hồ đập sung yếu đã đầy nước.
Lực lượng, phương tiện, vật tư phải được chủ động để bố trí tại địa bàn trọng điểm.
Để sẵn sàng triển khai công tác cứu hộ, cứu nạn và khắc phục kịp thời sự cố.
và hậu quả mưa lũ, không để bị động bất ngờ.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến hết ngày 22 tháng 10, mưa lũ ở các tỉnh, thành phố từ Quảng Bình đến Bình Thuận.
Đã khiến hai người chết, 5 nhà hư hỏng, 4 nhà tốc mái.
Một số tuyến đường ở Quảng Bình và Thừa Thiên Huế bị sụt lún, hư hỏng.
Thưa quý vị, Chính phủ đã thực hiện nhiều chính sách để thiết lập trạng thái bình thường mới.
Người dân hãy thực hiện thật tốt hướng dẫn phòng dịch của Bộ Y tế và Chính phủ.
Để bảo vệ bản thân cũng chính là bảo vệ thành quả chống dịch của đất nước.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.